Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra làm việc với Công an tỉnh Hậu Giang.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19. Tham gia đoàn công tác có lãnh đạo các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Báo cáo tại buổi làm việc, Thượng tá Huỳnh Việt Hòa, Giám đốc Công an tỉnh Hậu Giang cho biết.
Ngay từ khi dịch COVID-19 khởi phát trong nước, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 công an tỉnh đã chủ động tham mưu.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Hậu Giang nhiều giải pháp nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch trên địa bàn đạt hiệu quả.
Trong đó thành lập tổ truy vết dịch tễ từ tỉnh đến cơ sở do lực lượng công an làm chủ công.
Nhanh chóng quyết liệt thực hiện truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Hiện Công an tỉnh Hậu Giang đã thành lập và đưa vào hoạt động khu cách ly tập trung cho cán bộ chiến sĩ.
Sau khi nghe các báo cáo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận việc Công an tỉnh Hậu Giang đã chấp hành nghiêm chỉnh.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Đến nay, Hậu Giang là một trong những tỉnh đứng đầu, địa bàn cứ điểm vùng xanh của phía Nam sông Hậu.
Trong đó công an đã có những cách làm hay, sáng tạo, phù hợp với đặc điểm tình hình địa bàn, góp phần hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng lưu ý và đề nghị Công an Hậu Giang tham mưu Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phương án chủ động trong việc đón người dân về địa phương khi hết thời gian giãn cách xã hội.
Tuyệt đối không để lọt các trường hợp về từ vùng dịch nhưng chưa qua xét nghiệm tầm soát.
Không khai báo y tế cách ly theo quy định, gây lây lan dịch trong khu dân cư, vùng nông thôn.
Thứ trưởng nhấn mạnh, Hậu Giang đang trong giai đoạn vàng, công an toàn tỉnh cần chủ động phối hợp với các lực lượng liên quan.
Tận dụng triệt để thời gian giãn cách xã hội hiện tại, quyết liệt truy vết, khoanh vùng, dập dịch.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an trao tặng Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Hậu Giang.
Và trại giam kênh 5 các trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Còn trong chiều ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Tiếp tục đến kiểm tra và làm việc với lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Báo cáo tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Sóc Trăng cho biết đã triển khai nhiều phương án phòng chống dịch.
Theo nhiều cấp độ, đồng thời chỉ đạo công an các địa phương chủ động phối hợp chặt với các cấp chính quyền.
Các ngành chức năng đảm bảo an toàn an ninh tại các khu cách ly, điểm phong tỏa, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Thực hiện nghiêm tinh thần chỉ thị 16 của chính phủ.
Sau khi nghe các báo cáo liên quan về công tác phòng chống dịch của các đơn vị tham gia buổi làm việc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cho rằng công tác phòng chống dịch hiện nay phải theo hướng liên vùng, liên khu vực.
Giữ vững vùng xanh, lấn ra vùng đỏ. Căn cứ vào tình hình hiện tại, Sóc Trăng đang thực hiện tốt công tác kiểm soát dịch.
Cần tiếp tục huy động mọi nguồn lực, triển khai đồng bộ các giải pháp khoanh vùng dập dịch, tiến tới mở rộng phát triển vùng xanh.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Công an tỉnh Sóc Trăng tập trung thực hiện công tác nắm tình hình.
Phục vụ hiệu quả phòng chống dịch, không để người từ vùng dịch về địa phương mà không được kiểm soát y tế nghiêm ngặt.
Phát huy vai trò của hệ thống chính trị cơ sở, Thứ trưởng mong muốn tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh Sóc Trăng chỉ đạo giao nhiệm vụ cho từng xã phường trong giám sát địa bàn cơ sở.
Dịp này, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an trao tặng Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Sóc Trăng.
Và trại giam Cái Tàu, trại giam Bến Giá các trang thiết bị vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Vào sáng ngày hôm nay ngày 3 tháng 8, 415.000 liều vaccine AstraZeneca do chính phủ Anh tài trợ đã về Việt Nam để chống dịch.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là tính tới sáng ngày hôm nay, trên cả nước đã có gần 7 triệu liều vaccine đã được tiêm cho lực lượng tuyến đầu chống dịch và người dân.
Trong đó có gần 713 người đã tiêm đủ hai mũi.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cho biết là hiện vẫn còn một số địa phương, đơn vị chậm trễ trong việc tổ chức tiếp nhận cũng như phân bổ triển khai tiêm vaccine COVID-19.
Để đạt được mục tiêu tiêm chủng vaccine COVID-19 cho người dân với tỷ lệ bao phủ cao trong năm 2021.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành phố.
Dự kiến số lượng vaccine được cung ứng có thể tăng nhiều trong thời gian tới.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương, đơn vị đẩy nhanh và tăng tốc độ tiêm chủng vaccine covid mười chín đã được phân bổ.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương không giới hạn điểm tiêm, không giới hạn số lượng tiêm trong một buổi.
Thời gian chờ đợi sau tiêm thay đổi tùy theo các địa phương quyết định.
Các địa phương phải lập kế hoạch tiêm nhanh chóng nhất có thể nhưng phải đảm bảo an toàn.
Trước tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp khó lường thì tiêm chủng.
Là biện pháp tối ưu để ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Cùng với thành phố Hồ Chí Minh, thủ đô Hà Nội cũng đang nỗ lực triển khai tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 cho toàn dân.
Với mục tiêu thần tốc nhất, nhận vaccine đến đâu, tổ chức tiêm ngay đến đó.
Nhanh chóng bao phủ miễn dịch trong cộng đồng, đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức với sức chứa 2.000 chỗ ngồi, hệ thống cơ sở vật chất khá tốt.
Nhanh chóng được trưng dụng làm bệnh viện giã chiến tiêm chủng vaccine với quy.
Mô lớn trên địa bàn quận Đống Đa.
Tại đây cũng đã thiết lập những vách ngăn tạo thành các ô riêng biệt.
Từ nơi khám sàng lọc tới nơi tiêm đều đảm bảo giãn cách.
Dự kiến công suất tiêm chủng tại đây đạt 1 mũi mỗi ngày.
Tinh thần là thần tốc nhưng cái an toàn vẫn là trên hết.
Chúng tôi vẫn chuẩn bị, vẫn phải chu đáo.
Và cũng như cái điểm mà chúng ta đang thấy ở đây.
Chúng tôi dự kiến khoảng 10 dây chuyền tiêm.
Thì chúng tôi cũng đã chuẩn dùng.
Các cái vách ngăn để đảm bảo quy định trong công tác tiêm chủng.
Đây là lần thứ 6 quận Đống Đa tiến hành tiêm chủng vaccine cho người dân.
Theo đối tượng ưu tiên trên địa bàn.
Dự kiến trong 4 ngày, quận sẽ tổ chức tiêm khoảng 25.680 mũi tiêm.
Chủ yếu là AstraZeneca cho người dân.
Đa phần người dân được tiêm chủng lần này đều rất vui mừng.
Và ủng hộ chủ trương chung của thành phố.
Tiêm chủng này thì là nên là trách nhiệm của mọi người.
Bởi vì là em cũng có tìm hiểu thì khi mà tiêm xong ấy.
Thì là không phải là mình sẽ miễn dịch được ngay.
Nhưng mà nếu mà mình có vô tình bị mắc.
thì mình sẽ không bị những cái triệu chứng mạnh
Và là người dân mà được sự quan tâm của nhà nước.
Mà để tiêm phổ cập cho toàn dân như này.
Đấy là để cho chúng ta cùng có tinh thần chống dịch.
Cảm thấy là rất là tốt.
Mà mọi sự quan tâm của chính phủ và nhà nước.
Với người dân như này cảm thấy là an tâm.
Hiện nay, trên khắp các quận huyện thành phố Hà Nội.
Đang nỗ lực đẩy nhanh tiêm chủng vaccine covid cho toàn dân.
Tại huyện Quốc Oai đã được thành phố phân bổ 14 liều vaccine.
Chủ yếu là AstraZeneca.
Để đảm bảo mục tiêu hoàn thành kế hoạch tiêm chủng trên địa bàn.
Huyện đã tăng cường đội ngũ y bác sĩ tiến hành tiêm chủng vào ban đêm.
Và đến nay đã hoàn thành cơ bản công tác tiêm chủng trên toàn huyện.
Hiện tại là trạm Sài Sơn có đối tượng đông nhất huyện.
Thì chúng tôi phải có kế hoạch triển khai là tiêm tối.
Tiêm tối thì nó cũng anh em rất vất vả nhưng cố gắng.
Thế thì hiện tại thì Sài Sơn là một đã tiêm tối được 2 buổi tối.
Thế thì hiện tại thì tối nay là tối thứ hai.
Với tinh thần khẩn trương cũng như là vẫn phải đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Thì trạm phối hợp với các ban ngành đoàn thể của xã đã thực hiện tương đối là ổn định.
Mặc dù với khối lượng công việc lớn, đội ngũ nhân viên y tế hạn chế.
Tuy nhiên, các quận huyện vẫn đang nỗ lực hết mình để hoàn thành kế hoạch tiêm chủng.
Đảm bảo nhận vaccine đến đâu, tổ chức tiêm ngay đến đó.
Nhanh chóng bao phủ miễn dịch trong cộng đồng, đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Thưa quý vị, ở thời điểm này thì tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Tại Sơn La, sau khi ghi nhận một số trường hợp mắc COVID-19 trên địa bàn.
Thì công việc của các cán bộ chiến sĩ công an Sơn La tại các chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Lại càng khó khăn vất vả hơn bao giờ hết.
Các cán bộ chiến sĩ luôn cố gắng hết mình thực hiện tốt nhiệm vụ chống dịch nơi vùng cao Tây Bắc.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch, được sự phân công của Ban chỉ đạo và Ban giám đốc Công an tỉnh.
Từ khi thành lập chốt, Thiếu tá Hà Thành Trung nhận nhiệm vụ công tác.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh xã Mường Cơi, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Với nhiệm vụ kiểm soát lưu lượng người và phương tiện ra vào tỉnh Sơn La.
Tại đây, tổ công tác chia thành 4 ca làm việc 24 trên 24 giờ.
Bắt đầu từ 6 giờ sáng ngày hôm trước đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Nhằm kiểm soát tốt những lượng phương tiện và người đi từ vùng dịch về.
Thì anh em đã cắt cử và túc trực ngày đêm để đảm bảo.
Kiểm soát người đi từ vùng dịch và kịp thời báo cáo với ban chỉ đạo.
Là đưa người đi cách ly tập trung và đưa người đi cách ly tại nhà.
Quốc lộ 32B là địa bàn giáp danh giữa tỉnh Sơn La và Phú Thọ.
Do vậy, lưu lượng người và phương tiện qua lại rất lớn.
Trung bình mỗi ngày có khoảng gần 1.000 lượt phương tiện qua lại.
Để làm tốt công tác kiểm soát, Thiếu tá Hà Thành Trung cùng đồng đội cũng gặp phải nhiều khó khăn.
Nhưng mỗi thành viên trong tổ công tác đều nhận thức rõ.
Đây là thời điểm tất cả phải nỗ lực, quyết tâm bảo vệ sức.
Khỏe, an ninh trật tự, sự an toàn cho nhân dân trên địa bàn.
Mặc dù là cơ sở vật chất vẫn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng anh em đã khắc phục được để hoàn thành cái nhiệm vụ.
Thứ hai nữa là về thời tiết là mặc dù là có những ngày trời rất là nóng.
Độ, trời mưa to nhưng anh em vẫn thực hiện nhiệm vụ.
Và không rời chốt, thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Nhiều tháng không về nhà, mặc dù rất nhớ vợ và hai con nhỏ.
Nhưng thiếu tá Hà Thành Trung cũng chỉ tranh thủ.
Được những lúc giao ca để gọi điện hỏi thăm gia đình.
Làm gì đây? Ờ. Bố làm ca tối. Nhớ chồng không? Hả? Khi nào bố xong việc bố về nhá. Ừ. Hai thằng ở nhà phải ngoan nhá, nghe lời mẹ nhá chưa? Ừ. Mấy mẹ con ở nhà cố gắng nhá, xong việc bố về. Bye bye.
Thì bản thân thì không về nhà nhưng mà vì nhiệm vụ của Đảng và Nhà nước.
Cũng như là vì nhiệm vụ này là của toàn dân chứ không phải của riêng tôi.
Cá nhân tôi thì cũng khắc phục và.
Có động viên vợ con là thôi bố bao giờ chiến thắng dịch bố sẽ về.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Hà Nội đã lập hàng trăm chốt kiểm soát trên địa bàn toàn thành phố.
Để tuyên truyền nhắc nhở và xử lý những trường hợp cố tình vi phạm.
Về việc ra đường khi không có việc cần thiết.
Đa phần người dân đã chấp hành nghiêm túc chỉ thị.
Thế nhưng vẫn còn có những trường hợp.
Đã cố tình vi phạm, khi được lực lượng chức năng kiểm tra thì đưa ra rất nhiều lý do khác nhau.
Mình đang đi ra ngoài không cần khi cần thiết đấy.
Em ký biên cá nhân vi phạm ký biên bản.
Chỉ thị đã được áp dụng gần 10 ngày qua.
Thế nhưng nhiều người vẫn ra đường khi không cần thiết với những lý do khác nhau.
Trường hợp của em nhá, em ra ngoài mua cà phê nhá. Thì đối với trường hợp của em, căn cứ theo chỉ thị 17 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nhá, không được giảm.

không cần ra ngoài thiết yếu cần thiết nhá
Em sang bên Cổ Nhuế để.
chủ tịch minh thiêu của em đâu

Lấy quần áo là cái không thiết yếu trong cái chỉ thị 16 nhá.
Bây giờ bọn anh sẽ đưa bọn em về công an phường.
Ủy ban phường.
xử lý nha
Để xử lý nhá. Thế là như nào cơ?
Vi phạm chỉ thị 16 ra đường trong trường hợp không cấp thiết.
Hiện tại thì có một số trường hợp là chưa chấp hành thì chúng tôi đã lập biên bản và xử lý.
Khi mà phát hiện vi phạm thì công an lực lượng chức năng.
Phối hợp cùng với Ủy ban nhân dân phường.
Đã mời công dân về trụ sở để mà lập biên bản để xử lý.
Người phụ nữ này cầm phiếu đi chợ.
Do phường Cổ Nhuế 1, quận Nam Từ Liêm cấp.
thế nhưng lại di chuyển qua chợ mỹ tân thuộc quận cầu giấy

thì tổ kiểm soát đã nhắc em là

chợ và các chương trình

hôm nay chỉ nhắc em đấy
Trưa nay tại chốt kiểm tra của phường Hậu thì tổ công tác là nhắc em là nhất là bây giờ về.
Cụ thể là có 5 chốt trực trên địa bàn phường.
Và có hai tổ công tác lưu động.
Mục đích chủ yếu là để tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân để thực hiện.
Tuy nhiên thì có những trường hợp mà cố tình vi phạm.
Thì chúng tôi bắt buộc phải xử lý theo quy định.
Một số trường hợp có giấy thông hành đi đường.
Thế nhưng khi gặp cơ quan chức năng kiểm tra.
Lại đưa ra nhiều lý do khác nhau.
Em nó mang ra cho vay ít tiền để đi làm.
Bây giờ cái giờ này là không phải giờ anh đang đi làm đúng không? Em đang đi, vâng.
Em đi sớm để em lấy tiền để đi. À đúng rồi, anh đi thường lấy tiền không phải giờ anh làm đúng không ạ? Em đi làm.
Cái này nó không liên quan công việc của anh.
Nó là việc tư nhân của dư của anh ấy.
Anh lưu thông như này là nó chưa đúng đâu nhá. Thế tôi mời anh vào.
Vào chỗ Ủy ban phường Yên Hòa để chúng ta làm việc nhé.
Xác minh sâu hơn nhá. Đây, mời anh vào đây. Tắt máy ô tô đi.
Cái này em không đồng ý à nha.
Khi được mời vào xác minh.
Người đàn ông này lại đưa ra một lý do khác.
Bây giờ đây là lịch đột xuất.
Cho nên là tôi mới phải đi.
Còn đúng là của tôi.
lệnh của tôi là mười giờ tôi mới đi
Nhưng đây là lịch bưu điện là hàng đột xuất.
Hàng của văn phòng.
Sau khi kiểm tra các giấy tờ liên quan.
Tổ công tác đã nhắc nhở người đàn ông này.
Cần khai báo thành thật khi đi ra đường.
Đối với trường hợp của tài xế lái xe taxi này.
Vì không có giấy đi đường.
Tài xế đã đưa ra lý do chở người nhà đi bệnh viện.
Tuy nhiên lại không cung cấp được bất kỳ thông tin.
Và giấy tờ liên quan đến người được đưa đi viện.

không ạ em không muốn đi nào

Vâng, vâng, vâng. Vâng, vâng, vâng. Không ạ, em.
vâng chú nhé
Nhưng mà bên bên em thì cầm hết.
trường hợp này là chở khách em
Tất cả các giấy tờ thì đã thực hiện theo đúng quy định.
Đối với các trường hợp mà không đảm bảo.
Thì chúng tôi trước mắt là.
Tuyên truyền nhắc nhở.
Và xử phạt đối với các trường hợp mà không có.
Các cái giấy thông hành cũng theo quy định.
Tất cả các lực lượng chức năng đang căng mình thực hiện nhiệm vụ phòng chống.
ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần có ý thức chấp hành nghiêm.
Những chỉ thị mà cơ quan nhà nước đưa ra.
Để sớm trở lại với cuộc sống bình thường.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại Bình Định vào sáng ngày hôm nay, hạt kiểm.
Hạt Kiểm lâm Liên huyện Tuy Phước, Quy Nhơn cho biết.
Là kết quả đo đạc đã xác định có gần 15 hecta rừng trồng.
Ở tiểu khu 329B thuộc phường Bùi Thị Xuân, thành phố Quy Nhơn đã bị cháy.
Chủ yếu là cây bạch đàn, keo lai do người dân trồng.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 30 tháng 7.
Lửa đã bất ngờ bùng phát bên trong diện tích rừng trồng kể trên.
Sau đó cháy lan diện rộng.
Sau 11 giờ chữa cháy, hơn 300 cán bộ chiến sĩ mới dập tắt được đám cháy.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định người dân đốt vàng mã.
Để tàn lửa phát tán dẫn đến cháy rừng.
Và hiện tại cơ quan chức năng đang xác minh làm rõ đối tượng gây ra vụ cháy.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Với số tiền giao dịch một ngày lên đến 300 triệu đồng.
Lực lượng công an bắt quả tang Bạch Văn Tiệp ngay tại nhà riêng.
Tại phố Nguyễn Trung Ngạn, thị trấn Ân Thi, huyện Ân Thi.
Khi đang có hành vi mua bán số lô số đề với số tiền gần 6 triệu đồng.
Thu giữ tại nhà của Tiệp 200 triệu đồng tiền mặt.
37 hợp đồng vay tiền, một khẩu súng hơi, 175 viên đạn, đạn dạng súng hơi.
Và nhiều vật chứng liên quan.
Cùng ngày, bốn đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc bằng hình thức chuyển nhận bảng lô đề với Tiệp.
Cũng đã ra đầu thú.
Quá trình điều tra xác định trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến nay.
Bạch Văn Tiệp đã có hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Với tổng số tiền cho vay gần 2 tỷ đồng.
Đặc biệt từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 7 năm 2021.
Tiệp cùng đồng bọn đã tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề với số tiền giao dịch.
Trung bình mỗi ngày khoảng từ 200 đến 300 triệu đồng.
Lợi dụng tình hình giãn cách xã hội, có một nhóm đối tượng đã tàng trữ.
Vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt quả tang.
Và thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Theo đó, vào khoảng 18 h ngày hai tháng 8, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang hai đối tượng.
Gồm Huỳnh Hiếu Hưng và Lý Thị Vi cùng chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Đang vận chuyển một bịch ni lông có chứa 50 gram ma túy đá.
Trên địa bàn khóm 7, phường 5, thành phố Bạc Liêu.
Tiếp đó, lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng.
Là Lâm Diên và Lưu Trọng Nhân đang tàng trữ hai gói ni lông.
Có chứa 60 gram ma túy đá.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số ma túy trên.
Mua của một đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Tối qua ngày 2 tháng 8, trong khi đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Một chiến sĩ công an nhân dân đã gặp tai nạn và hy sinh.
Hôm nay, Ban Thường vụ Thành ủy, lãnh đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Ủy ban Nhân dân quận 6 đã đến thăm hỏi, chia sẻ và động viên gia đình đồng chí.
Đoàn đã tới thắp hương và thăm hỏi động viên, chia sẻ đau thương.
Với gia đình của Thượng úy Phan Tấn Tài.
Trước sự ra đi đột ngột này, Ban Thường vụ Thành ủy, Ủy ban Nhân dân quận 6.
Sẽ có những hỗ trợ cùng với gia đình lo an táng.
Và Công an tp Hcm cũng sẽ thực hiện các quyền lợi của gia đình.
Quận và thành phố hết sức là đau lòng trước trường hợp hy sinh của em Phan Tấn Tài.
Từ hôm qua tới nay thì quận vô cùng quan tâm.
Trước mắt thì quận đã lo 20 triệu gửi đến.

Cùng với công an thành phố để tổ chức tang lễ cho em.
Ban giám đốc công an thành phố, rồi cục trưởng công an quận cũng.
Có xuống chia buồn cùng gia đình thì ở cũng là bệnh viện là ba của Chí Tài.
Cảm ơn giám đốc công an phố, công an quận đã có viếng thăm chia buồn với gia đình.
Đây là hình ảnh cuối cùng của đồng chí Phan Tấn Tài trước khi hy sinh.
Trước đó, trong khi làm nhiệm vụ.
Tuần tra kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn quận 6.
Tổ công tác đã phát hiện một nam thanh niên.
Chạy xe máy trên đường vi phạm chỉ thị mười sáu.
Nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Người này sau đó bất ngờ bỏ chạy.
Nên Thượng úy Tài dùng xe máy đuổi theo.
Truy đuổi được một đoạn và gần áp sát được đối tượng.
Thì xe của thượng úy Tài bất ngờ mất lái.
Lao lên vỉa hè rồi tông vào tường.
Dù được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhưng do chấn thương quá nặng.
Thượng úy Tài đã qua đời tại bệnh viện.
Thượng úy Phan Tấn Tài công tác tại đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an quận 6.
Do tình hình địa bàn phường 10 rất phức tạp.
Về dịch Covid 19.
Nên đồng chí Tài được điều động tới để tăng cường nhân sự.
Cho công tác chống dịch tại đây.
Thưa quý vị, từ hôm nay.
Ngày 3 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Bước vào đợt 6 tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người dân vaccine Sinopharm.
Đang trong quá trình được trình cho.
Bộ Y tế kiểm định độ an toàn.
Nên sẽ không đưa vào tiêm trong đợt này.
Tính đến tối ngày 2 tháng 8.
Theo thống kê chưa đầy đủ, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiêm được 920.329 liều vaccine.
Phòng covid mười chín. Như vậy.
Thành phố đã cơ bản hoàn thành đợt tiêm thứ năm.
Với mục tiêu trên 900 liều trong vòng 10 ngày tiêm.
Tính từ ngày 22 tháng 7.
Trong đợt thứ năm có 1.039 người.
Có phản ứng sau tiêm, tuy nhiên hầu hết.
Là triệu chứng nhẹ và được xử lý ổn định.
Không có trường hợp nào ảnh hưởng đến sức khỏe.
Đợt tiêm thứ sáu lần này sẽ rất đặc biệt.
Dự kiến sẽ kéo dài đến hết tháng 8 năm 2021.
Với sự hỗ trợ của chính phủ.
Hiện theo thống kê, người từ 18 tuổi trở lên.
Thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 7 triệu người.
Thành phố đã tiêm được 2 triệu liều.
Mặt khác, có khoảng 800.000 người đã tiêm.
Mũi một vaccine AstraZeneca trước ngày 30 tháng 6.
Cần phải tiêm mũi 2 vào cuối tháng 8.
Và khoảng 25 người tiêm mũi một vaccine Moderna.
Trước ngày 31 tháng 7.
Cần phải tiêm mũi hai vào tuần cuối tháng 8.
Do vậy tổng số cả mũi 1 và mũi 2.
Thành phố cần có khoảng 5,5 triệu liều.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Vừa chia sẻ với số lượng.
Cả triệu người ngoài tỉnh đang sinh sống.
Và làm việc tại thành phố.
Nếu ồ ạt rời thành phố về các tỉnh.
Trong thời gian ngắn thì công tác tổ chức.
Gặp nhiều khó khăn, nhất là địa phương tiếp nhận.
Theo đó, lãnh đạo thành phố đề nghị bà con bình tĩnh.
Yên tâm ở lại thành phố trong giai đoạn khó khăn này.
Về phía chính quyền, thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tập trung nguồn lực, sự giúp đỡ của các địa phương.
Kể cả ngân sách, quỹ dự trữ.
Để đảm bảo chăm lo.
Nếu tất cả người dân về quê vào thời điểm này.
Thì công tác tổ chức, đặc biệt là đón nhận.
Của các tỉnh sẽ rất khó khăn. Bên cạnh đó, nhiều tỉnh thành và thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện giãn cách xã hội, hạn chế di chuyển giữa các địa.
Nên nếu số lượng người về lớn.
Thì bất khả thi trong công tác tổ chức.
Hiện tp hcm đã đề nghị.
Các phường xã thị trấn nắm danh sách.
Bà con công nhân lao động, sinh viên bị mất việc.
Thời gian qua không có thu nhập, cuộc sống khó khăn.
Để hỗ trợ.
Tăng công suất đường truyền, huy động nhân lực.
Của nhân viên cấp cứu, hoán đổi xe trung chuyển.
Để vận chuyển bệnh nhân.
Đó là những biện pháp mà ngành y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực.
Và nhận được sự hỗ trợ tích cực.
Từ phía doanh nghiệp để giải quyết.
Ùn ứ cho hệ thống cấp cứu 115.
Để đảm bảo là mọi bệnh nhân được cấp cứu kịp thời.
Alô, cấp cứu 15 xin nghe.
Địa chỉ của mình là số nhiêu anh?
Nhà mình có bao nhiêu người bị Covid rồi?
Alo, em ơi, phải bên mình là trung tâm y tế.
Phường 15 quận 8 không?
bên anh là một trăm mười năm
Sáng nay người ta điện lên người ta báo cho anh á.
Thành thử ra anh điện về trung tâm y tế.
Phường mình anh báo.
Để bên phường mình hỗ trợ cho người ta.
Đó. Địa chỉ là 3.
161/14/27B Bến Bình Đông.
phường mười năm quận tám
8.
Mỗi ngày, tổng đài dã chiến cấp cứu 115.
Đặt tại công viên phần mềm Quang Trung.
Nhận khoảng 4 đến 5 ngàn cuộc điện thoại.
Đề nghị hỗ trợ cấp cứu.
từ người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đa phần các cuộc gọi đều liên quan đến.
Dịch bệnh Covid-19.
Trung tâm hiện có 20 người.
Là lực lượng nồng cốt.
Tình nguyện viên đã được huấn luyện cấp tốc.
Có thể nghe điện thoại, xử lý các thông tin.
Tất cả đều thực hiện ba tại chỗ.
Để đảm bảo hoạt động 24 trên 24 giờ.
Với công suất 40 đường truyền.
Và có thể mở rộng hơn nữa.
Sau khi mà vào trong tổng đài cấp cứu 115.
Thì chúng tôi sẽ chia làm ra hai bộ phận.
Thứ nhất là bộ phận tiếp nhận.
Cái bộ phận tiếp nhận này thường là.
Các tình nguyện viên đó là các sinh viên.
Các cái sinh viên của Phạm Ngọc Thạch.
Sinh viên của bên thành đoàn.
Rồi một số anh chị em.
Của bên tổng đài của tập đoàn Phương Trang.
Thì mấy anh chị này sẽ tiếp nhận thông tin.
Và sau đó sẽ đưa qua một cái bộ phận.
Gọi là xử lý thông tin.
Khi mà tiếp nhận thông tin xong.
thì cái bộ phận xử lý thông tin này
Sẽ sàng lọc lại thêm một lần nữa.
trong quanh đại đây có phải trường hợp cấp cứu không
Nếu là trường hợp cấp cứu thì sẽ điều phối cấp cứu.
Còn trong trường hợp là nhẹ hơn.
Thì sẽ điều phối cái lực lượng taxi cấp cứu.
Sau khi đã tăng công suất đường truyền.
Khắc phục được điểm nghẽn về mạng.
Thì vấn đề khó khăn tiếp theo cần được khắc phục sớm.
Là xe cứu thương để vận chuyển bệnh nhân.
Hiện nay xe cứu thương ngoài vận chuyển bệnh nhân.
Còn phải làm các công tác khác.
Như phục vụ xét nghiệm tiêm vaccine.
Trong khi trung tâm cấp cứu 115.
Chỉ quản lý 23 chiếc.
Nên cần phải được bổ sung để đáp ứng nhu cầu.
Vận chuyển bệnh nhân mắc covid mười chín.
Hơn 200 chiếc xe 16 chỗ như thế này.
Đã và đang gấp rút được hoán cải.
Để trở thành xe cứu thương.
Trong tình hình dịch bệnh diễn ra tại Hồ Chí Minh.
Đang hết sức căng thẳng.
Các xe cứu thương hoạt động quá công suất, quá tải.
Thì đây là một sự bổ sung kịp thời.
Và vô cùng quan trọng.
Chỉ trong vòng 2 ngày.

Việc gắn tấm vách ngăn, tháo hàng ghế sau.
Tạo không gian để cố định ban ca cứu thương.
Sau đó được bàn giao cho ngành y tế thành phố.
Mỗi xe bao gồm tài xế, nhân viên y tế.
Theo xe và trang bị thêm.
Hai bình oxy 7 lít, bộ test nhanh.
Khử trùng và các phương tiện thiết yếu.
Phục vụ nhiệm vụ cấp cứu.
sau khi nhận được công văn hai nghìn năm trăm năm mươi ba
Của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thì yêu cầu phương trang.
Là chuẩn bị.
Để phục vụ cho việc đưa đón.
Bà con bị bệnh Covid về các khu cách ly.
Sau khi nhận công văn.
Thì công ty Phương Trang đã tiến hành ngay.
Trong đêm cũng như là cho lực lượng.
Để tăng ca và để.
Hoán cải thành xe cứu thương.
Thì ngày thứ nhất thì như hôm qua.
Thì chúng tôi đã giao cho.
Hai quận huyện là trên 50 xe.
Và ngày hôm nay tiếp tục.
Thì chúng tôi sẽ giao thêm tiếp.
Xe để cho mà.
Phục vụ cho cái việc mà có tất cả.
Các quận huyện đưa đón.
Bà con bị Covid về các khu cách ly.
Với việc triển khai nhanh chóng, đồng bộ.
Từ tổng đài tiếp nhận thông tin.
Đến phương tiện vận chuyển.
Và bệnh viện tiếp nhận cho thấy.
Thành phố Hồ Chí Minh đang dồn toàn lực.
Để bảo vệ tính mạng của người dân.
Trong cuộc chiến với đại dịch.
Tiếp theo là những tin tức.
Từ các tỉnh thành khác.
Mà chương trình vừa cập nhật.
Đến hôm nay ngày 3 tháng.

đến hôm nay ngày ba tháng tám

ca qua sàng lọc và 362 ca trong khu cách ly phong tỏa.
Để hạn chế dịch bệnh lây lan.
Ngành y tế đề xuất chính quyền các địa phương.
Và ban quản lý các khu công nghiệp.
Cần khẩn trương quyết liệt tổng kiểm tra toàn bộ các doanh nghiệp.
Thực hiện ba tại chỗ.
Quản lý chặt, không để cho doanh nghiệp cho công nhân về.
Khi chưa có xét nghiệm âm tính.
Doanh nghiệp đủ điều kiện thì tiếp tục hoạt động, tiếp tục.
Tầm soát, phát hiện sớm ổ dịch trong các khu nhà trọ.
Khu dân cư, hạn chế dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Trước tình hình dịch bệnh đang rất phức tạp.
Tỉnh Đồng Nai đã quyết định thành lập tổ truy vết nhanh.
Phòng chống dịch Covid 19 gồm 15 thành viên.
Trong đó có 6 thành viên thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Cdc tỉnh Đồng Nai.
Và 9 thành viên thuộc công an tỉnh.
Tổ truy vết nhanh làm việc thường trực 24 trên 24 trong ngày.
Để cập nhật tổng hợp nhanh các nguồn thông tin.
Phân tích thông tin dữ liệu về các ca bệnh f.
Các trường hợp F1 F2.
Kịp thời báo cáo đề xuất ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch covid mười chín tỉnh.
Xử lý việc truy vết xét nghiệm.
Và đánh giá nguy cơ lây lan.
Sẵn sàng trực tiếp kích hoạt để tiến hành điều tra.
Xác minh truy vết các trường hợp đi đến từ vùng dịch về địa phương.
Đề xuất kiến nghị cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định.
Đối với các trường hợp khai báo quanh co gian dối.
Không trung thực làm lây lan dịch bệnh.
Tối ngày 3 tháng 8, tổ tuần tra lưu động kiểm soát.
Phòng chống dịch Covid 19 trên quốc lộ 20.
Đoạn qua đèo Gran, cửa ngõ đi vào thành phố Đà Lạt.
Lâm Đồng liên tiếp phát hiện bốn ô tô tải.
Chở bảy người trốn trong thùng xe.
Nhằm qua mắt các chốt kiểm dịch.
Để vào thành phố Đà Lạt.
Qua kiểm tra có 6 trên 7 trường hợp không có giấy xét nghiệm âm tính.
Làm việc với cơ quan chức năng, các tài xế và 7 người trốn.
Trong thùng xe tải đã thừa nhận hành vi sai phạm.
Tổ công tác yêu cầu những người này quay lại huyện Đơn Dương thực hiện xét.